Ubnd tp Hcm vừa ban hành kế hoạch thực hiện việc kiểm kê rà soát quỹ đất, nhà, công trình.
Và các tài sản khác gắn liền với đất thuộc sở hữu nhà nước.
Cùng với đó là tăng cường lãnh đạo chỉ đạo nâng cao hiệu quả quản lý sử dụng nhà, đất và tài sản.
Gắn liền với đất thuộc sở hữu nhà nước trên địa bàn thành phố.
Trong năm 2020, tp hcm sẽ hoàn tất việc kiểm kê, rà soát quỹ nhà đất thuộc sở hữu nhà nước.
Xác định được số lượng, loại hình, diện tích, vị trí, hồ sơ pháp lý, hiện trạng sử dụng của từng cơ quan.
Đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp cá nhân trên địa bàn thành phố.
Mục tiêu là đảm bảo các cơ sở nhà đất được sử dụng đúng mục đích, hiệu quả, tiết kiệm.
Kịp thời sắp xếp, xử lý đối với các cơ sở nhà đất dôi dư, sử dụng không có hiệu quả.
Bên cạnh đó, Ubnd tp Hcm yêu cầu lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố kiểm tra việc thu hồi.
Đấu giá các khu đất, ra soát, chuẩn bị quỹ đất để thanh toán cho các dự án thực hiện theo quy định.
Về việc sử dụng tài sản công để thanh toán cho nhà đầu tư khi thực hiện dự án theo hợp đồng xây dựng chuyển giao.